Đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã dẫn đầu đoàn công tác đến khảo sát chi nhánh chế biến xuất khẩu gạo thuộc Tổng Công ty Lương thực miền Bắc và thăm cánh đồng lúa sắp thu hoạch tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tại chi nhánh chế biến xuất khẩu gạo của Vinafood 1, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đã nghe lãnh đạo tổng công ty báo cáo về tình hình triển khai kế hoạch trong vụ đông xuân 2018-2019.
Dự kiến năm 2019, Vinafood 1 sẽ thu mua 1,6 triệu tấn lương thực các loại, trong đó có 1,36 triệu tấn lúa gạo.
Bộ trưởng cũng đã đi khảo sát và kiểm tra nhà máy xay sát chế biến gạo xuất khẩu và kho chữ của chi nhánh Vinafood tại xã Tân Hòa, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Với việc đẩy mạnh thu mua dự trữ của Vinafood 1 tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long những ngày qua, hiện giá lúa đã tăng từ 150 đến 300 đồng một kg.
Thị trường bắt đầu khởi sắc lại.
Theo dự báo, nhu cầu gạo của thế giới trong năm 2019.
Sẽ không sụt giảm và xuất khẩu gạo của Việt Nam tiếp tục hoàn thành đạt và vượt chỉ tiêu, góp phần tiêu thụ và bình ổn thị trường lúa gạo trong nước.